Dẫn lời giới chức Israel và một nguồn tin trang Axios cho biết, phong trào Hamas của Palestine.
Thông qua trung gian Qatar và Ai Cập đã đưa ra đề xuất về một thỏa thuận trao đổi tù nhân mới với Israel.
Tuy nhiên, nhà nước Do Thái cho rằng thỏa thuận này không thể chấp nhận được.
Đài Sputnik của Nga đưa tin đề xuất mới bao gồm quy trình gồm 3 giai đoạn.
Mỗi giai đoạn yêu cầu hai bên tạm ngừng chiến sự trong hơn một tháng để đổi lấy việc trả tự do cho các con tin.
Theo giai đoạn đầu của thỏa thuận, Israel được yêu cầu rút quân khỏi Gaza để đổi lấy việc trả tự do cho khoảng 40 con tin.
Giai đoạn cuối của thỏa thuận kêu gọi Hamas trả tự do cho các binh sĩ Israel bị bắt giam ở dải Gaza và chấm dứt chiến sự trong vùng đất này.
Trong khi đó, ngày 1 tháng 1, phát biểu nhậm chức, ông Israel Katz, tân Ngoại trưởng Israel nhấn mạnh.
Ưu tiên giải quyết vấn đề con tin Israel ở dải Gaza.
Cũng liên quan tình hình chiến sự, hãng thông tấn nhà nước Syria Sana dẫn tuyên bố của quân đội cho biết.
Một cuộc không kích của Israel vào sáng sớm ngày 2 tháng 1 xuất phát từ hướng cao nguyên Golan.
Nhắm vào các vị trí ở ngoại ô thủ đô Damas đã gây ra một số thiệt hại về vật chất.
Kể từ khi xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas bùng phát ngày 7 tháng 10.
Israel đã gia tăng tấn công các mục tiêu mà nước này cho là được Iran hậu thuẫn ở Syria.
Đồng thời tấn công hệ thống phòng không của quân đội Syria cũng như một số lực lượng Syria.